Dành ít nhất 5 phút cuối ngày để tự xem xét quá trình thực hiện việc tốt của mình.
Và chia sẻ những việc tốt mà mình đã làm được cho người khác.
Thì sẽ lan tỏa việc tốt trong cả cộng đồng.
Đây là thông điệp của ngày hội Triệu triệu việc tốt, triệu triệu niềm vui.
Do Liên hiệp các hội UNESCO Việt Nam tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Trong một không gian được thiết kế ấn tượng, mỗi người tham gia trải nghiệm.
Bộc lộ suy nghĩ và cảm xúc của mình về cuộc sống đang diễn ra.
Chị Thanh Hoa lựa chọn hai địa cầu tượng trưng cho thế giới hiện tại và tương lai.
Mong muốn mọi người gần gũi nhau hơn để xóa bỏ sự vô cảm.
Thực tế bây giờ thì giới trẻ có thể dùng Facebook rồi dùng internet rất là nhiều.
Có thể tiếp cận với nhau một cách dễ dàng, nhưng mà thực ra thì tất cả nó đều chỉ là thế giới ảo.
Có những người mà người ta chỉ tương tác với nhau hàng ngày qua internet.
Mà thực tế rất là nhiều năm chẳng bao giờ gặp nhau.
Thì ở đó nó thiếu đi cái cảm xúc thật của con người khi mà được tiếp xúc với nhau.
Chị Thanh Hương tham gia vào phương pháp trải nghiệm vòng xoay cuộc sống.
Học cách giải quyết vấn đề mình đang gặp phải từ thông điệp mà vòng xoay ngẫu nhiên gửi tặng.
Khi mà ở trong cái thẻ Tâm hồn trong sáng thì mình cảm nhận được cái cuộc sống của mình.
Theo cái chiều hướng tích cực.
Mình mỗi ngày thì mình thấy mình yêu đời, vui vẻ và mình muốn làm thật nhiều việc tốt hơn ạ.
Còn về tính chính xác thì.
Mỗi một việc mình làm thì mình đều sẽ trau chuốt cẩn thận hơn.
Tại buổi giao lưu, nhà ngoại giao Nguyễn Xuân Thắng.
Tổng thư ký Liên hiệp các hội UNESCO thế giới đã chia sẻ.
Làm việc tốt không đồng nghĩa với việc làm phi vụ lợi.
Về cơ bản đã gọi là việc tốt thì nó phải là không được tính công.
Nó phải hết sức vô tư, nó phải hết sức phi vụ lợi.
Chứ việc tốt, làm việc tốt mà để được trả lương, để được lên chức.
Để được danh tiếng.
Thì cái đó chưa chắc gọi là việc tốt.
Các phương pháp trải nghiệm được xây dựng theo một nghiên cứu kéo dài 30 năm của Nhật Bản.
Dựa trên nguyên lý.
Làm việc tốt là quá trình khám phá nội tâm, từ nhận thức, thái độ đến hành động.
Và lan tỏa trong cộng đồng.
Dự án hy vọng khi người dân Việt Nam đồng lòng thực hiện 100 triệu việc tốt.
Thì có thể đây sẽ là một điểm tới hạn dẫn đến sự bùng nổ về lòng tốt và hạnh phúc.
Thế thì một xã hội thực sự tốt đẹp là phải nhiều người biết làm những việc tốt. Một.
Tự giác, không đòi hưởng công.
Đó là cái việc làm mang tính nó xuất phát từ trái tim.
Sống bằng trái tim và hành động cống hiến bằng trái tim.
Muốn như vậy là phải có cách khích lệ.
Chúng ta phải bắt đầu từ những việc làm nhỏ nhất, việc tốt nhỏ.
Mới làm được việc tốt lớn.
Trong đó cái sự giúp đỡ, hướng dẫn của cộng đồng.
Của các tổ chức có trách nhiệm là hết sức quan trọng.
Khi làm việc tốt, ta thấy hạnh phúc hơn.
Khi hạnh phúc, ta lại muốn làm thêm nhiều việc tốt hơn nữa.
Và truyền cảm hứng cho người khác, tạo ra một làn sóng.
Những người hứng thú nhiệt tình làm việc tốt.
Và khiến việc tốt trở thành văn hóa ứng xử tự nhiên của mỗi người.